Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái, đoàn công tác Đại sứ quán Ấn Độ tại Việt Nam do ngài Parvathaneni Harish.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Ấn Độ tại Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã đến tham dự lễ khai mạc chương trình Trại lắp chân giả Japer Food 2019 tại tỉnh Yên Bái.
Chương trình trại lắp chân giả Jaipur Foot cho người khuyết tật được triển khai tại Việt Nam.
Bởi Bộ Ngoại giao Ấn Độ và Đại sứ quán Ấn Độ tại Việt Nam.
Chương trình đầu tiên được tổ chức tại hai tỉnh Vĩnh Phúc và Phú Thọ vào tháng 7 năm 2000.
Từ đó đến nay, chương trình đã giúp cho hơn 500 người lắp chân tay giả thành công ở hai tỉnh trên.
Năm nay, tỉnh Yên Bái là một trong hai địa phương của Việt Nam tham gia chương trình.
Trong chương trình lần này sẽ có 250 người được lắp chân tay giả nhằm giúp cho họ vượt qua khó khăn.
Lấy lại sự tự tin trong cuộc sống.
Thông qua việc triển khai các hoạt động trong khuôn khổ chương trình sẽ góp phần tăng cường hiểu biết.
Thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa nhân dân hai nước nói chung.
Giữa tỉnh Yên Bái và Đại sứ quán Ấn Độ tại Việt Nam nói riêng.